Tại Hà Nội, Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2018 đã chính thức khai mạc phiên toàn thể với chủ đề.
Những ưu tiên của ASEAN trong cách mạng công nghiệp 4.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Các nhà lãnh đạo ASEAN, một số nước trong khu vực, lãnh đạo WEF và hơn 1.000 đại biểu dự phiên khai mạc.
Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2018 là cơ hội để thúc đẩy các đối tác tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Các tập đoàn hàng đầu thế giới có tiềm lực tài chính, công nghệ và thị trường quan tâm, tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Góp phần tích cực mở rộng thị trường, tranh thủ nguồn vốn có chất lượng, công nghệ hiện đại.
Phục vụ tiến trình cơ cấu lại nền kinh tế và đổi mới mô hình tăng trưởng.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Cuộc cách mạng 4 mang lại những triển vọng to lớn cho tất cả các quốc gia, các doanh nghiệp tại khu vực ASEAN.
Tuy nhiên, Thủ tướng khẳng định cùng với những triển vọng đó là những thách thức.
thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân phúc thủ tướng nguyễn xuân
Ươm sáng tạo và xây dựng hệ thống học tập suốt đời.
Đồng quan điểm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long nhấn mạnh vai trò của doanh nghiệp nhỏ và vừa và thương mại đa phương.
Chúng ta hướng tới việc xây dựng khu vực kinh tế tư nhân với những doanh nghiệp vừa và nhỏ, vốn được coi là xương sống của nền kinh tế và thúc đẩy cái tinh thần doanh nhân của họ.
Và ASEAN cũng làm việc với rất là nhiều các đối tác quốc tế để có thể xây dựng những cái hệ thống thương mại đa phương.
Những cái hệ thống đó thì cũng là cơ sở để thúc đẩy sự ổn định cũng như là tăng trưởng của chúng ta, cũng như giúp cho chúng ta có thể đối đầu với các nguy cơ toàn cầu. after the US, China, and the European Union. We have a young and educated workforce. 60% of our population is under 35 years old.
Trong khi đó, Tổng thống Indonesia Widodo nhìn nhận lực cản lớn nhất của ASEAN không phải từ bên ngoài mà từ chính nội tại mỗi cá nhân, mỗi người dân ASEAN.
Trong mỗi người có một sự ngập ngừng, đó chính là nhân vật kẻ xấu Thanos.
Trong cuộc chiến vô cực, đó là kẻ xấu nằm giữa chúng ta.
Chúng ta có những niềm tin thiếu căn cứ rằng để có thể thành công thì chúng ta cần phải đầu hàng.
Đó là một cái nhận thức sai lầm rằng lợi ích của người này sẽ làm ảnh hưởng đến người kia.
Như vậy sẽ không chỉ là cuộc chiến thương mại mà là cuộc chiến trong mỗi chúng ta.
Chúng ta phải học lại cái bài học của lịch sử với một cái sự sáng tạo, cái năng lượng và với cái sự cộng tác, với cái sự hợp tác của chúng ta.
Nhân loại sẽ tạo ra không phải là cuộc chiến vô cực.
Mà tài nguyên vô cực.
Tăng cường kết nối là ưu tiên hàng đầu của các nhà lãnh đạo ASEAN trong bối cảnh cuộc cách mạng 4.0.
Trong đó những kết nối quan trọng được nêu bật trong phiên họp sáng nay bao gồm kết nối sáng tạo, kết nối hạ tầng và kết nối nguồn lực.